Đoàn công tác của Ban Tổ chức Trung ương do đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Tuyên Quang về công tác thực hiện một số nghị quyết về xây dựng Đảng.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Phạm Minh Chính biểu dương Đảng bộ tỉnh Tuyên Quang.
Đã có nhiều cố gắng trong thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng và nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh.
Thực hiện cải cách hành chính và bảo đảm an sinh xã hội, giữ vững an ninh chính trị, trật tự trên địa bàn.
Đồng chí đề nghị lãnh đạo tỉnh Tuyên Quang cần tiếp tục phát huy lợi thế, tiềm năng của địa phương.
Để đẩy mạnh phát triển toàn diện về kinh tế, văn hóa, xã hội, du lịch.
Tỉnh Tuyên Quang cũng cần đẩy mạnh quy hoạch, tạo cơ chế nhằm thu hút các doanh nghiệp đầu tư vào tỉnh.
Góp phần làm tăng trưởng kinh tế, nâng cao thu nhập cho người dân, giảm tỷ lệ hộ nghèo.
Đồng thời tiếp tục đẩy mạnh thực hiện xây dựng nông thôn mới tại địa phương.
Trong công tác xây dựng Đảng, đồng chí Phạm Minh Chính yêu cầu địa phương chủ động hơn nữa.
Việc triển khai học tập thực hiện nghị quyết Trung ương 4 và thực hiện nghị quyết 07.
Về xây dựng bộ máy tinh gọn, hoạt động hiệu quả, đồng thời đẩy mạnh việc giáo dục tư tưởng đạo đức lối sống.
Của người đảng viên, người đứng đầu cơ quan, xây dựng đội ngũ cán bộ.
Nhất là cán bộ cấp chiến lược đáp ứng nhiệm vụ trong tình hình mới.